Thưa quý vị, năm nay việc tiêu thụ vải sớm khá thuận lợi, doanh nghiệp sẵn sàng nhập khẩu lợn sống ngay khi được cấp phép.
Thị trường xuất khẩu lao động vẫn chưa thể phá băng, nâng mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân từ ngày 1 tháng 7 năm.
Là những thông tin chính trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay, sau đây là nội dung chi tiết.
Hiện vẫn chưa có thương nhân Trung Quốc sang thu mua vải. Tuy nhiên, hàng chục nghìn tấn vải sớm đã được tiêu thụ tại thị trường trong nước.
Theo Sở Công Thương Bắc Giang, việc tiêu thụ vải sớm khá thuận lợi, giá bán bình quân 25.000 đồng một kg.
Tại Hải Dương, vải thiều ở huyện Thanh Hà đã bắt đầu thu hoạch rải rác, giá bán bình quân từ 28.000 đến 30.000 đồng một kg.
Hiện chỉ có thương nhân thương lái người Việt Nam thu mua vận chuyển đi tiêu thụ chủ yếu ở thị trường trong nước.
Năm nay, nhiều nhà vườn ở đồng bằng sông Cửu Long bị thiệt hại kép do mất mùa, mất giá, trong khi tình hình tiêu thụ trái cây rất ảm đạm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày gần đây, các loại trái cây như vải, mận, chôm chôm, măng cụt, sầu riêng, xoài, nhãn được bán nhiều và rẻ bằng 50% đến 70% những năm trước.
Lượng hàng về chợ đầu mối lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh giảm đến 22% do sức mua yếu.
Cùng với đó là xuất khẩu sụt giảm do tác động của COVID-19.
Đã khiến các nhà vườn thiệt hại lớn.
Gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện một số người giao bán thịt siêu thị với giá siêu rẻ, thu hút sự quan tâm của các bà nội trợ trong bối cảnh giá thịt lợn trên thị trường cao ngất ngưởng.
Theo quảng cáo, đây là hàng siêu thị bán, sau 2 ngày không bán hết nên trả về kho để nhập hàng mới.
Không phải thịt đông lạnh nhập khẩu.
Tuy nhiên, các siêu thị cho hay có quy chế xử lý các loại thịt đã hết hạn sử dụng rất nghiêm ngặt.
Với giá bán rẻ hơn rất nhiều so với giá thịt lợn tại các chợ và siêu thị.
Nhiều người tiêu dùng nghi ngại nguồn gốc của các loại thịt này do khó kiểm chứng.
Trong tuần tới, sau khi cơ quan thú y thỏa thuận điều kiện vệ sinh thú y và mẫu chứng nhận kiểm dịch lợn.
Việc nhập khẩu lợn sống vào Việt Nam sẽ được thông qua.
Hiện đã có gần chục doanh nghiệp đăng ký nhập lợn sống từ Thái Lan về Việt Nam.
Theo doanh nghiệp, chỉ cần có giấy phép nhập khẩu sau

Lợn Thái Lan sẽ về Việt Nam tại khu cách ly, chờ ra thị trường với giá bình ổn.
Các lô lợn sống nhập về Việt Nam bằng đường bộ, dự kiến trong tháng 6 sẽ có lô lợn sống đầu tiên được nhập khẩu.
Sau khi Việt Nam và nước xuất khẩu thống nhất thủ tục xuất nhập khẩu.
Trong khi nhiều ngành kinh tế đã bắt đầu được khởi động trở lại, thị trường xuất khẩu lao động vẫn chưa thể phá băng.
Trong quý 1 năm 2020, Việt Nam có khoảng trên 32.000 lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Tuy nhiên sang tháng 4 và tháng 5.
Chưa có lao động người Việt Nam nào được xuất cảnh.
Các thị trường của Việt Nam hiện cũng chưa mở cửa tiếp nhận trở lại.
Dự kiến trong thời gian tới, thị trường lao động vẫn chưa thể nối lại do phụ thuộc vào tình hình khống chế dịch bệnh ở các nước tiếp nhận.
Ngay cả khi các thị trường mở cửa trở lại.
Quy mô lao động đi làm việc ở nước ngoài sẽ giảm sút nhiều so với cùng kỳ những năm trước.
Mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân sẽ được nâng từ 9 triệu đồng hiện nay.
Lên mức 11 triệu đồng một tháng đối với đối tượng nộp thuế kể từ ngày 1 tháng 7.
Mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân sẽ được điều chỉnh nâng từ 9 triệu đồng hiện nay.
Lên mức 11 triệu đồng một tháng kể từ ngày 1 tháng 7.
Năm 2020 và áp dụng kể từ kỳ tính thuế năm hai nghìn hai mươi.
Các trường hợp đã tạm nộp thuế theo mức giảm trừ gia cảnh cũ.
Được xác định lại số thu nhập thuế cá nhân phải nộp theo mức giảm trừ gia cảnh mới.
Khi quyết toán thuế thu nhập cá nhân năm 2015.
Mới đây, Bộ Công an đã phát thông tin.
về một tháng trước
Về thủ đoạn tội phạm mới.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người bán hàng online.
Và các hộ cá nhân kinh doanh vừa và nhỏ.
Các đối tượng sẽ gửi một tin nhắn.
Đường link giả mạo website của dịch vụ.
Chuyển tiền quốc tế Western Union.
Dẫn dắt các bị hại tiến hành.
Các bước đăng nhập vào đường link của trang web giả mạo.
Có hiển thị giống như website chính thức.
Của Western Union để đánh cắp.
Thông tin như tên tuổi, địa chỉ.
Mã số thẻ khách hàng.
Sau khi có được thông tin tài khoản.
Các đối tượng sẽ.
Thực hiện giao dịch chuyển tiền, rút tiền.
Và các bị hại sẽ tin rằng.
Đối tượng đã thanh toán mua hàng.
Bộ Công an cảnh báo người bán hàng online.
Đặc biệt là các cá nhân kinh doanh.
Cần thận trọng, xác minh kỹ thông tin.
Khi thực hiện các giao dịch chuyển tiền.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến.
những thông tin kinh tế thị trường mới nhất
Trong 5 phút của chương trình.
Và xin kính chào tạm biệt.